Và là giai đoạn các em bắt đầu định hình rõ ràng cá tính, suy nghĩ và hiểu hơn về niềm đam mê của mình với nghệ thuật.
Những buổi học như thế nào sẽ nuôi dưỡng đam mê, cá tính sáng tạo của các em và bắt đầu dẫn dắt các em đến với nền tảng cơ bản của nghệ thuật thị giác.
Một cái lý do vì sao mà tôi nghĩ rằng là tôi sẽ luôn luôn duy trì cái điều dạy học đấy.
Đấy là nó đã trở thành một cái đam mê của mình.
Đấy là khi đến cuối tuần thì mình sẽ được gặp những gương mặt thân quen. Mình sẽ.
Được hướng dẫn những cái bạn mà các bạn trẻ và với các bạn ở cái lứa tuổi mà từ 6 tuổi cho đến mười mấy tuổi.
Thì thực ra là các bạn có rất nhiều ý tưởng và khi mà tương tác với các bạn ý thì bản thân mình học hỏi được rất là nhiều.
Và mình cảm thấy cũng được truyền cảm hứng bởi sự sáng tạo của các bạn ấy.
Cháu rất là thích học vẽ từ hồi nhỏ và đến đây thì cháu thấy không khí rất là thoải mái và cũng không áp lực.
Còn cô thì cũng vui tính, cũng hiền, đấy là theo con.
Học ở đây thì con thích vì là học nhiều, có cả cắt dán làm thủ công, cả vẽ cả phác họa các thứ.
Cháu biết đến lớp học của cô Lê Giang là nhờ tìm hiểu, nhờ sự giúp đỡ của bố mẹ và nhờ sự đam mê ạ.
Lúc đầu thì sẽ rất khó, nhưng về sau khi cô ấy giảng đầy đủ thì con thấy quen và bắt đầu thấy dễ hơn.
Và cô dạy rất tốt ạ, và con bắt đầu đam mê hơn.
Con tham gia vào lớp học vẽ vì con muốn thi đỗ vào trường Trung học phổ thông Mỹ thuật của Hà Nội.
Con thấy vẽ hình khối là khó nhất. Còn.
Con thấy cô nhiệt tình trong cách dạy.
Trước những tín hiệu tích cực nhận được sau mỗi khóa học, Lê Giang đã cùng một người bạn là nghệ sĩ Đỗ Tường Linh thành lập ra Six Space để mở rộng hoạt động hỗ trợ các nghệ sĩ trẻ.
Đưa nghệ thuật thị giác gần hơn với cộng đồng.
Dự án cũng là sự gặp nhau của hai người nghệ sĩ trẻ có cùng sở thích nghệ thuật thử nghiệm, ủng hộ nghệ sĩ mới, cởi mở kết nối với những nghệ sĩ quốc tế.
Ra đời đầu năm 2015, Six Space hoạt động như một tổ chức phi lợi nhuận và là một trong những không gian nghệ thuật thị giác đầu tiên tại Hà Nội.
Six Space đã khởi xướng một loại hình nghệ thuật khá mới mẻ ở Việt Nam.
Đó là một không gian nghệ thuật mở, nơi mà tại đó các nghệ sĩ trẻ.
Những công chúng yêu nghệ thuật được tương tác và thử nghiệm những xu hướng nghệ thuật mới lạ.
Đó là một trong những cái mục tiêu của Six Space, không gian mà tôi được sáng lập.
Đó là muốn nghệ thuật nó tương tác với cộng đồng nhiều hơn và muốn mở ra những cái hướng tiếp cận cũng như là hợp tác đa ngành giữa các nghệ sĩ và các ngành khác.
cụ thể là trong dự án đó thì là nghệ nhân và trong dự án hiện tại chúng tôi đang làm là dự án công nghiệp
cụ thể là trong dự án đó thì là nghệ nhân và trong dự án hiện tại chúng tôi đang làm là dự án công nghiệp
Dự án Công dân Trái đất thì chúng tôi đã hợp tác với trường Đại học Bách Khoa, chúng tôi hợp tác với những nhà nghiên cứu về sinh học hay là về mặt nước, về không khí.
Tôi có một thời gian dài sống ở nước ngoài và tham gia các hoạt động nghệ thuật ở nước ngoài.
Và khi trở về Việt Nam, tức là cách đây một năm, thì tôi cũng tìm kiếm những cái cơ hội để tham gia vào các dự án liên quan tới nghệ thuật của các không gian độc lập.
Tức là có không gian cộng đồng do nghệ sĩ điều hành và các dự án liên quan đến nghệ thuật văn hóa.
Thì đấy là một cái công việc mà tôi đã có từ trước đây và tôi muốn theo đuổi tại cái bối cảnh là ở Hà Nội, Việt Nam này.
Mình hãy kiên trì, mình hãy kiên nhẫn để đi trên cái con đường của mình.
Và mình cứ thực hành thôi, mình cứ làm việc của mình thôi và mình hãy làm cho tốt cái công việc chuyên môn của mình.
Và rồi các cơ hội nó sẽ đến.
Với quan điểm làm nghệ thuật.
Đương đại nhưng không bỏ quên truyền thống.
Nghệ sĩ Lê Giang và những người đồng sự của chị đã xây dựng dự án Ray McQueen The Artist, Artisan.
Tưởng tượng về nghệ sĩ, nghệ nhân nhằm kết nối các nghệ sĩ trẻ với các nghệ nhân làng nghề.
Các nghệ sĩ, trong đó có Lê Giang, đã dành một năm đi đến hơn 80 làng nghề truyền thống của miền Bắc.
Để học hỏi, trao đổi kinh nghiệm và tìm hiểu sự trăn trở của các nghệ nhân.
Với nghệ sĩ Lê Giang, cảm hứng lớn trong sáng tác.
Đến từ cuộc sống và truyền thuyết tâm linh.
Việc quay trở lại với chất liệu truyền thống và những chủ đề tâm linh, dân gian.
Là một cách để các nghệ sĩ tìm lại về cội nguồn văn hóa của mình.
Từ đó vận dụng vào các sáng tác và thiết kế đương đại.
Một mạch chảy của thời gian trong xu hướng đô thị hóa, toàn cầu hóa hiện nay.
Thông qua đó, các nghệ sĩ cũng muốn xây dựng một bản đồ các làng nghề.
Cũng như tạo ra những sản phẩm thủ công truyền thống hơi hướng đương đại.
Trên cơ sở thúc đẩy khả năng sáng tạo của các nghệ nhân thay vì đưa vào những mẫu đặt hàng sẵn có.
Theo nghệ sĩ Lê Giang, đấy là cái hay của nghệ thuật đương đại đi vào đời sống.
Không chỉ ở sản phẩm trực tiếp cuối cùng mà ở các khâu.
Đây là mô hình đã được phổ biến ở nhiều nước nhưng còn khá mới mẻ ở Việt Nam.
Chúng tôi chia nhau ra là mỗi nghệ sĩ sẽ đi cụ thể là mười mấy ngôi làng, cái làng là làng nghề ở Việt Nam, ở miền Bắc Việt Nam.
Và sau đó thì mỗi nghệ sĩ sẽ kết hợp với cả một nghệ nhân để tạo nên một tác phẩm.
Ở trong dự án đó thì tôi kết hợp với cả một nghệ nhân là anh Phú ở làng Khảm Trai Chuôn.
tôi đã tạo nên một cái chắp chầu bằng chất liệu thạch cao

Trên những cái hình vẽ của nghệ nhân ấy, thì tôi sửa đổi những cái hình ảnh đấy, thêm vào những cái chi tiết của.
Mình. Sau đó thì làm việc cùng nghệ nhân để khảm lên trên một cái bề mặt chất liệu mới mà nghệ nhân chưa.
Bao giờ làm để lát thạch cao thay vì là gỗ.
Từng tham gia nhiều cuộc triển lãm và trại sáng tác ở nước ngoài như Nhật Bản, Philippines, Singapore.
Pháp. Nghệ sĩ Lê Giang quan niệm, nghệ sĩ trẻ cần có những không gian nghệ thuật chứ.
Không chỉ là những gallery để treo, bày tác phẩm.
Rộng khoảng 98 m2, Six Space là nơi diễn ra nhiều sự kiện nghệ thuật đặc biệt.
Từ các cuộc trưng bày tranh, trò chuyện nghệ thuật, chiếu phim.
Cho đến các buổi giới thiệu thực hành nghệ thuật độc đáo như tìm hiểu về sách thể nghiệm.
Hay tạo dựng hình ảnh từ tranh in lụa.
Không chỉ đến và xem, người yêu nghệ thuật được tự tay thao tác trên một chất liệu.
Được các nghệ sĩ nước ngoài hướng dẫn và mang tác phẩm về nhà.
Trong khi các gallery khác bày bán những tác phẩm của những nghệ sĩ tên tuổi.
Để dễ quảng cáo, dễ có doanh thu thì không gian của nghệ sĩ Lê Giang lại làm phi lợi nhuận.
Nhưng chỉ bằng việc huy động các quỹ nghệ thuật từ nước ngoài.
Cũng như kinh phí từ việc mở những lớp dạy làm nghệ thuật.
Dự án của nghệ sĩ Lê Giang đã tiếp sức cho nhiều nghệ sĩ trẻ.
Từ khâu cố vấn, phác thảo ý tưởng cho đến thực hiện và giới thiệu tới công chúng.
Tôi thấy từ năm 2015 khi chúng tôi thành lập.
Six Space cho đến nay là 2020 thì đã có rất nhiều các không gian nghệ thuật khác được tổ chức.
Và trong bối cảnh như thế thì là nghệ sĩ cũng như là người làm về văn hóa.
Thì đó là một cái điều rất là đáng mừng.
Và cũng chính vì như thế mà tôi thấy rằng là có lẽ là ở Hà Nội bây giờ giai đoạn này.
Thì nó không cần thiết một cái không gian mà chỉ làm nhiệm vụ treo tranh và tổ chức triển lãm.
Chúng ta có rất nhiều không gian mà nghệ sĩ bây giờ có thể trưng bày tác phẩm.
Vẫn có một cái nhu cầu về một cái nơi mà nó có thể thúc đẩy những cái sự trao đổi.
Thúc đẩy những cái sự nghiên cứu thì đấy vẫn là vai trò của Six Space.
Mọi người có một cái sự có thể nói là đoàn kết.
Mọi người luôn luôn sẵn sàng hỗ trợ nhau và cái làm việc mà không vì lợi nhuận.
Và tôi nghĩ là đấy là một cái điều mà cái mà tôi nhận lại được nhất.
Là cái sự ở trong một cộng đồng mà rất là kiểu như là thân thiết và luôn luôn sẵn sàng hỗ trợ nhau như thế ở Hà Nội này.
Với mong muốn xây dựng một đời sống nghệ thuật, đời sống tâm hồn phong phú.
Sống động và có chiều sâu nhất. Nghệ sĩ Lê Giang đang đi trên con đường đó.
Con đường mặc dù còn rất nhiều khó khăn và thử thách.
với mong muốn xây dựng một đời sống nghệ thuật đời sống tâm hồn phong phú
sống động và có chiều sâu nhất nghệ sĩ lê giang đang đi trên con đường đó